Cũng liên quan đến tình hình Ukraine, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cảnh báo.
Liên minh châu Âu EU sẽ đưa ra những biện pháp bổ sung nhằm vào Nga nếu như tình hình trên thực địa Ukraine xấu đi.
EU cũng đang chuẩn bị trong trường hợp Nga tiến hành biện pháp trả đũa, bao gồm đa dạng hóa các nguồn cung năng lượng của mình.
Để không phải phụ thuộc vào khí đốt, dầu mỏ và than của Nga.
Trong khi đó, phát biểu với truyền thông Nga và nước ngoài, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Nga coi các biện pháp trừng phạt của phương Tây là thuế đánh vào độc lập.
Và sẽ tiếp tục thực hiện chiến dịch quân sự của mình ở Ukraine cho đến khi kết thúc.
Ông nêu rõ chiến dịch này đảm bảo rằng Ukraine không gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ngoại trưởng Nga cho rằng phương Tây biết những lo ngại của Nga và sẽ phải giải quyết chúng vào một thời điểm nào.
đồng thời nhấn mạnh
Đồng thời nhấn mạnh cuộc đối thoại giữa Nga với phương Tây cần phải dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau.